Tại Thanh Hóa, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tiếp tục điều động hơn 200 cán bộ chiến sĩ cùng nhân dân tham gia tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích do lũ quét, sạt lở đất tại xã Thanh Quân, huyện Như Xuân.
Toàn bộ lực lượng tìm kiếm đã men theo hai bờ suối Cằn dọc đến sông Hiếu của tỉnh Nghệ An với chiều dài gần 40 km.
Đến chiều tối ngày 16 tháng 9, nạn nhân Vi Thị Thông, vợ ông Lương Văn Loan đã được tìm thấy tại suối Bàn Tằn, xã Châu Hội, Nghệ An, cách hiện trường vụ sạt lở gần 10 km.
Hiện tại, lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa vẫn đang nỗ lực phối hợp với nhân dân, gia đình nạn nhân và các lực lượng chức năng thực hiện công tác tìm kiếm các nạn nhân đang còn mất tích.